Hôm nay, ngày 27 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Làm việc với ông Nguyễn Văn Khải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Triều Dương.
Để làm rõ nguồn gốc hợp pháp đối với hơn 43 tấn đường cát và 90 thùng hương trừ muỗi.
Vừa bị cơ quan chức năng kiểm tra, bắt giữ tại một kho hàng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 7, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp cùng đội phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang tiến hành kiểm tra kho hàng.
Ở thành phố Rạch Giá của công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương do ông Nguyễn Văn Khải làm giám đốc.
Phát hiện có 865 bao đường cát tinh luyện với tổng trọng lượng 43,25 tấn và 540 hộp hương trừ muỗi.
Tại thời điểm kiểm tra, phía công ty trách nhiệm hữu hạn Triều Dương không xuất trình được hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên nên lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ.
Tại buổi làm việc, ông Khải thừa nhận trong số hàng hóa bị tạm giữ có 485 bao đường cát.
Và 90 thùng hương trừ mũi không có hóa đơn chứng tử.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa mật phục.
Phát hiện vụ vận chuyển động vật hoang dã qua biên giới, thu giữ một thuyền máy cùng 94 cá thể kỳ đà và động vật họ rùa.
Khi đang tổ chức tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện trên bờ sông Hậu tại khu vực xã.
An, huyện An Phú, tỉnh An Giang có ba đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng lợi dụng đêm tối để lẩn trốn, để lại một thuyền máy cùng 52 con kỳ đà.
Hai cá thể động vật họ rùa, tổng trọng lượng gần 335 kg.
Tổ công tác đã đưa phương tiện và tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình để tiếp tục điều tra, làm rõ.
Cảng vụ Đường thủy Nội địa Tp Hcm cho biết, từ ngày 1 tháng.
Tám, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thu phí sử dụng công trình.
Kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn theo mức thu mới.
Trong đó, tp Hcm sẽ miễn thu phí đối với hàng hóa nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho an ninh quốc phòng.
Hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu để phục vụ đảm bảo an sinh xã hội, khắc phục hậu quả của thiên tai.
Đồng thời miễn thu phí đối với hàng hóa tạm nhập tái xuất, hàng tạm xuất tái nhập.
Hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu, hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu được vận chuyển vào cảng và rời cảng bằng phương tiện thủy nội địa.
Hoạt động trên tuyến đường thủy theo hiệp định giữa Việt Nam và Campuchia về vận tải đường thủy.
Bên cạnh đó, thực hiện giảm 50% mức phí đối với hàng tạm nhập tái xuất, hàng tạm xuất tái nhập, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh.
Hàng chuyển khẩu, hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu được vận chuyển vào cảng.
Và rời cảng bằng phương tiện thủy nội địa hoạt động trên các tuyến đường thủy.
Thưa quý vị, diễn biến nắng nóng gay gắt diện rộng tại miền Bắc trong những ngày hè vừa qua.
Đã khiến điện năng tiêu thụ điện tăng cao.
Đối với các hộ gia đình, thời tiết oi bức cũng làm ảnh hưởng đến tình trạng hoạt động.
Và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Việc này tạo nên nguy cơ quá tải, gây cháy nổ vô cùng nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn chủ quan trong việc sử dụng điện và chưa biết tiết kiệm điện đúng cách.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.